Hôm nay 15 tháng 1, thông tư số 39 của Bộ Y tế về quy định thống nhất giá dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Giữa các bệnh viện cùng hạng trên toàn quốc và hướng dẫn áp dụng giá thanh toán chi phí khám bệnh chữa bệnh.
Trong một số trường hợp chính thức có hiệu lực.
Theo đó, nhiều dịch vụ khám chữa bệnh sẽ bắt đầu tăng giá.
Tuy nhiên, theo Bộ Y tế, thông tư số 39 lần này điều chỉnh sẽ không tác động nhiều đến quyền lợi của người có thẻ bảo hiểm y tế.
Bởi lần điều chỉnh này thì tăng theo mức tăng của lương cơ sở và giá các dịch vụ y tế tăng không nhiều.
Tác động không đáng kể đến người có thẻ bảo hiểm y tế.
Theo đó, tiền khám bệnh tại các tuyến tăng khoảng 10% so với hiện hành.
Giá ngày thường điều trị cũng tăng tương ứng khoảng 10% một dịch vụ.
Sẽ có khoảng 1.900 dịch vụ được tính giá mới dịp này.
Khi biết thông tin về quy định này của Bộ Y tế, anh Trần Ngọc Sơn không khỏi lo lắng.
Với những mức giá mới sẽ được áp dụng khi đi khám tại Bệnh viện Việt Đức.
Tôi là một nông dân làm ruộng, thì như hiện tại của con trai tôi đang bệnh nặng này là tôi cũng cảm thấy là rất lo lắng.
Bởi vì ngoài cái bảo hiểm ra tôi lại ở xa cho nên điều trị mỗi thứ thêm thắt một chút là tôi cũng cảm thấy là hơi hơi lo lắng.
Một điều nữa khiến nhiều người dân băn khoăn về quy định mới trong thông tư 39.
Đó là việc các cơ sở y tế phải điều phối, bố trí nhân lực.
Số bàn khám theo yêu cầu để bảo đảm chất lượng khám bệnh.
Đối với các bàn khám trên 65 lượt khám một ngày.
Cơ quan bảo hiểm xã hội chỉ thanh toán bằng 50 mức giá khám bệnh.
Từ lượt khám thứ 66 trở lên của bàn khám đó.
Và thậm chí không được bảo hiểm y tế chi trả nếu bản khám đó liên tục vượt định mức trong một quý.
Tuy nhiên, quy định này sẽ buộc các bệnh viện phải có sự sắp xếp hợp lý.
Bảo đảm tránh được tình trạng quá tải khám.
Mặc dù theo thông tư sẽ có nhiều quy định mới và nhiều dịch vụ tăng giá.
Nhưng nhiều bệnh nhân cũng cho rằng việc tăng giá là hợp lý.
tuy nhiên được biết việc điều chỉnh lần này sẽ không ảnh hưởng nhiều đến những người tham gia bảo hiểm y tế
Thì càng phải đóng bảo hiểm nhiều để mà tương trợ, mọi cái nó tăng thì bệnh viện cũng phải thu tăng. Cái đấy thì tôi thấy cũng xứng đáng, không sao cả. Làm sao cho nó phù hợp. Tuy nhiên, được biết việc điều chỉnh lần này sẽ không ảnh hưởng nhiều đến những người tham gia bảo hiểm y tế, vì bảo hiểm cũng sẽ chi trả cho những phần giá tăng thêm này.
Mức chi sẽ là 100%, 95%, 80% tùy theo đối tượng.
Ngoài đối tượng được bảo hiểm y tế chi trả 100%, đối với người cận nghèo chỉ phải đồng chi trả 5%, tỷ lệ.
Điều chỉnh giá tăng bình quân 3,23%, cho nên mức độ tác động không đáng kể.
Riêng các đối tượng có thẻ bảo hiểm y tế phải đồng chi trả 20% chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Thì dù có ảnh hưởng nhưng mức độ ảnh hưởng không nhiều vì phần đồng chi trả chỉ tăng bình quân ba hai.
Đối với người tham gia bảo hiểm y tế từ 5 năm liên tục trở lên, khi đi khám chữa bệnh đúng tuyến.
Số tiền đồng chi trả trong năm lớn hơn 6 tháng lương cơ sở thì chỉ phải thanh toán tối đa 6 tháng lương cơ sở.
Do đó, việc điều chỉnh giá dịch vụ y tế theo mức lương cơ sở lần này tạo điều kiện cho các trường hợp này.
Được thanh toán chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế cao hơn so với mức giá trước đây.
Đây cũng là cơ sở để khuyến khích người dân tham gia bảo hiểm y tế.